Hàng năm cứ vào khoảng tháng 12 đến cuối tháng 4 dương lịch, từ nguồn nguyên liệu tép biển dồi dào và sẵn có.
Người dân sống tại ven biển Thọ Quang, Mân Thái, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng lại đem về.
Chế biến thành những sản phẩm đặc trưng như là tép khô hay là mắm ruốc thơm ngon để bán ra thị trường.
Thu về tiền triệu mỗi ngày. Điều này đã giúp cho người dân cải thiện đời sống, nhất là trong mùa dịch bệnh này.
Ngay từ sáng sớm, bà Chín cũng như nhiều hộ dân khác ở các phường ven biển như Thọ Quang.
Mân Thái, Nại Hiên Đông đã đi thu gom tép tươi về phơi. Khoảng 5 kg tép tươi sẽ thu được 1 kg tép khô.
Với giá bán giao động từ 140 đồng đến 200 đồng một kg.
Tép tươi còn có thể chế biến thành mắm ruốc, nhờ đó mắm ruốc đã trở thành nghề truyền thống lâu đời.
Đối với người dân vùng ven biển nơi đây.
Theo các hộ chế biến mắm ruốc.
Trung bình cứ 2 kg tươi chế biến thành phẩm sẽ được 1 kg mắm ruốc và có giá bán từ 80.000 cho đến 100.000 đồng một kg.
Có thể nói, trước những khó khăn về kinh tế do dịch Covid-19, mùa ruốc biển năm nay thực sự là cứu cánh.
Cho người dân ven biển Đà Nẵng nói riêng và các tỉnh miền Trung nói chung.
Có nguồn thu nhập ổn định.